Trong quý 1 năm nay, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào Việt Nam đã tăng trên 77.
Trong đó Hàn Quốc là nước dẫn đầu với tổng vốn đầu tư gần 54 tỷ đô la Mỹ.
Tính đến ngày 20 tháng 3 năm 2017, cả nước có hơn 23.070 dự án đầu tư nước ngoài còn hiệu lực.
với tổng vốn đăng ký 301 tỷ đô la Mỹ.
Các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 19 trên 21 ngành trong hệ thống phân ngành kinh tế quốc dân.
Trong đó, lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo chiếm tỷ trọng cao nhất với 176 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 59,3 tổng vốn đầu tư.
Tính đến nay, đã có 116 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Trong đó, đứng đầu là Hàn Quốc với tổng vốn đăng ký 54 tỷ usd, chiếm 17,9% tổng vốn đầu tư.
Đầu tư nước ngoài đã có mặt ở tất cả 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương dẫn đầu trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Với gần 46 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 15,1% tổng vốn đầu tư.
Tiếp theo là Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu và Hà Nội.